Kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, hôm nay, lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã có nhiều hoạt động tri ân các thầy cô giáo.
Nhân dịp lễ kỷ niệm 90 năm thành lập trường tiểu học Thăng Long, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội và đón nhận cờ thi đua của Chính phủ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gửi thư và lãng hoa chúc mừng nhà trường.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải tin tưởng.
Đội ngũ giáo viên trường tiểu học Thăng Long sẽ tiếp tục ngọn lửa nhiệt huyết với sự nghiệp giáo dục.
Không ngừng đổi mới sáng tạo trong dạy học.
Các em học sinh phấn đấu đạt danh hiệu cháu ngoan Bác Hồ để trở thành chủ nhân tương lai của thủ đô và đất nước.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình đã đến dự lễ meeting kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam tại Học viện Tòa án.
Cùng dự có Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân Nguyễn Hòa Bình.
Tại buổi lễ, Phó Thủ tướng đã gửi lời chúc mừng đến các thầy giáo, cô giáo của Học viện Tòa án.
Những người đã và đang cống hiến cho sự nghiệp đào tạo, bồi dưỡng cán bộ trong hệ thống tòa án.
Cũng như đào tạo sinh viên đại học ngành luật, chuyên ngành tòa án.
Cũng tại Hà Nội, Học viện Chính trị Hành chính Quốc gia Hồ Chí Minh tổ chức lễ kỷ niệm 37 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành Trung ương và Hà Nội.
Cùng dự chung vui với các thế hệ nhà giáo của học viện.
Nhận thức rõ niềm vinh dự và trách nhiệm lớn lao được Đảng, Nhà nước giao đào tạo, bồi dưỡng cán bộ lãnh đạo.
Quản lý cho hệ thống chính trị, các thế hệ giảng viên của học viện không ngừng nỗ lực rèn luyện.
Để khẳng định phẩm chất và năng lực của người trí thức cách mạng, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.